Trong khuôn khổ chuyến thăm làm việc tại Hà Tĩnh, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hoa dâng hương.
Tại khu di tích Tổng Bí thư Hà Huy Tập tại xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Cùng đi có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, lãnh đạo các bộ ngành trung ương và tỉnh Hà Tĩnh.
Trong không khí trang nghiêm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các thành viên đoàn đã dâng hoa dâng hương.
Trước khu mộ Tổng Bí thư Hà Huy Tập, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao.
Đóng góp to lớn của Tổng Bí thư Hà Huy Tập cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng.